Với nhiều loại, do người dân còn chưa quen với việc phân loại rác tại nguồn nên rác về nhà máy sẽ phải sàng lọc lại.
Với rác thải nhựa, sau khi được công nhân thu gom, phân loại sẽ được vận chuyển đến các nhà máy tái chế.
Còn đối với rác thải hữu cơ, nhà máy sẽ tận dụng để ủ vi sinh thành phân bón bằng công nghệ ủ lên men hiếm khí.
Hiện nay, công suất của nhà máy đạt 70 tấn rác hữu cơ mỗi ngày.
Vườn hoa cẩm tú cầu được trồng trong khu liên hợp không chỉ có nhiệm vụ làm đẹp cho khuôn viên.
Mà còn là điểm thí nghiệm sản phẩm phân bón hữu cơ từ rác thải do nhà máy sản xuất.
Qua 12 lần thử nghiệm cải thiện, đến nay chất lượng của phân bón hữu cơ từ rác được đánh giá cao.
Một trong những nguyên nhân khiến các khu chôn lấp rác thải gây nên ô nhiễm bị người dân phản đối.
Chính là mùi và nước thải từ rác.
Để khắc phục, nước thải từ rác được thu gom về các bể chứa qua quá trình xử lý hóa chất.
Vi sinh, bảo đảm quy chuẩn theo quy trình khép kín trước khi thải ra môi trường.
Ngoài xử lý chất thải sinh hoạt, rác thải y tế cũng được tiêu hủy tại đây theo công nghệ quốc tế.

Viện, rồi những cái cơ sở y tế ở trong thành phố và được xử lý bằng phương pháp đốt của cái lò đốt rác mà do JICA người ta tài trợ. Cái rác thải cồng kềnh ấy, tức là những cái sản phẩm mà do các cái đồ tiện sinh hoạt của gia đình thải ra thì chúng tôi hiện nay là đang thu gom về và chúng tôi có một khu tập kết riêng và xử lý cái rác thải đó.
Lò đốt rác thải y tế sử dụng một đầu đốt, vì vậy giảm một nửa mức tiêu thụ nhiên liệu.
So với các lò đốt rác y tế hiện nay, trong khi vẫn bảo đảm tiêu chuẩn khí thải của Nhật Bản.
Lò đốt sử dụng công nghệ buồng đốt hiện đại có áp suất âm.
Giúp cho cửa buồng đốt có thể mở ra trong khi vận hành để tiếp thêm.
Rác đốt, tiết kiệm nhiên liệu, nhân lực và an toàn lao động.
Nhiệt độ buồng đốt luôn cao hơn 1.000 độ C, giúp hạn chế tối đa phát thải dioxin, furan.
Tuy nhiên, đến nay, lò đốt chất thải y tế này vẫn chưa sử dụng hết công suất đặt ra.
Mặc dù áp dụng nhiều giải pháp xử lý hiệu quả rác thải.
Tuy nhiên, khu ly hợp này vẫn còn những hạn chế.
Chúng tôi đã thực hiện được chủ yếu mới là cái phần cuối nguồn.
Tức là khi cái sản phẩm mà cái rác hỗn hợp.
Chúng tôi trở về.
Chúng tôi phân loại tại nhà máy.
Còn lại cái về cái đầu nguồn từ các hộ gia đình.
Chúng tôi hy vọng là sắp tới thì chúng tôi sẽ thực hiện.
Nhưng thực hiện việc thực hiện này thì cũng còn chờ vào cái sự hỗ trợ của về tính pháp lý.
Của các cơ quan từ trung ương đến thành phố.
Hỗ trợ về tài chính của các tổ chức.
Có thể từ các nguồn khác nhau.
Phần nguồn của nước ngoài hoặc nguồn trong nước.
Thì cái việc đó chúng tôi mới có thể thực hiện được tốt hơn.
Là một trong những khu xử lý rác thải tiên tiến.
Có môi trường xanh sạch.
Tuy nhiên, để trở thành mô hình điểm.
Có thể nhân rộng, cần hoàn thiện hơn nữa công nghệ tận dụng nguồn lợi.
Từ rác thải nhựa cũng như hạn chế triệt để.
Việc chôn lấp và xử lý nguồn rác thải đã chôn lấp nhiều năm qua.